Thưa quý vị, sau ngày 31 tháng 12 năm 2021, tất cả các trường hợp không làm thủ tục cấp đổi sang biển số vàng.
Sẽ bị xử phạt vì vi phạm lỗi không thực hiện đúng quy định về biển số theo Nghị định 100 2019.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm cho biết từ ngày 1 tháng 8 đến nay đã tiếp nhận hơn 73.000 trường hợp chủ xe.
Xin cấp biển số màu vàng, trong đó có cả cấp mới và cấp đổi.
Hiện toàn thành phố còn khoảng 47 trường hợp chưa thực hiện quy định chuyển đổi sang biển số vàng.
Nguyên nhân là do chủ phương tiện có suy nghĩ việc cấp đổi rườm rà mất thời gian và tốn chi phí rất lớn cho doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông khẳng định việc cấp đổi biển số vàng không gây ảnh hưởng đến việc kinh doanh của các cá nhân và doanh nghiệp.
Khi có biển số vàng, chủ xe mới phải mang biển số trắng lên đổi.
Thời gian qua, cảnh sát giao thông thành phố luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho tổ chức doanh nghiệp cá nhân.
Có phương tiện kinh doanh vận tải thực hiện đổi biển số nhanh chóng, kịp thời và đúng quy định.
Đơn vị đã tổ chức tăng cường việc cấp đổi biển số xe kinh doanh vận tải ngoài giờ hành chính.
Cụ thể thực hiện vào tất cả các ngày trong tuần, từ thứ hai đến chủ nhật, từ 17 đến 22 giờ.
Việc cấp đổi số ngoài giờ sẽ thực hiện đến hết ngày 31 tháng 12.
Từ sau ngày 31 tháng 12, tất cả các trường hợp không làm thủ tục cấp đổi sang biển số vàng sẽ bị xử phạt vì vi phạm lỗi.
Không thực hiện đúng quy định về biển số.
Theo Nghị định 100/2019, quy định xứ phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Mức phạt tiền từ 2 đến 4 triệu đồng đối với cá nhân và từ 4 đến 8 triệu đồng đối với tổ chức.